Hôm nay, truyền thông Trung Quốc đưa tin 12 người đã thiệt mạng và 13 người khác bị thương.
Trong một vụ tai nạn xảy ra tại mỏ than ở miền đông bắc của nước này.
Theo Tân Hoa Xã, cơ quan tuyên giáo thành ủy thành phố Kê Tây, tỉnh Hắc Long Giang.
Ngày hôm nay cho biết tai nạn xảy ra vào chiều ngày 20 tháng 12 theo giờ địa phương.
Liên quan đến một xe gòn chở than tại một mỏ than ở ngoại ô thành phố Cây Tây thuộc tỉnh Hắc Long Giang.
Những người bị thương đã được đưa đến bệnh viện để điều trị.
Theo Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc, hậu quả của vụ tai nạn hiện đang được giải quyết một cách có trật tự.
Đội điều tra địa phương đã được thành lập và nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra.
Cách đây gần một tháng, tại một mỏ than khác ở tỉnh Hắc Long Giang cũng xảy ra tai nạn khiến 11 người thiệt mạng.
Nguyên nhân vụ việc này bước đầu được xác định là do tác động của áp lực mặt đất.